Bộ Chỉ huy Quân sự, Tòa án Nhân dân và Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế mới đây.
Đã phối hợp tổ chức chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo tại xã Hồng Trung, huyện miền núi A Lưới.
Chương trình Bánh chưng xanh vì người nghèo dành tặng quà Tết cho bà con vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Ở xã Hồng Trung, huyện A Lưới, tỉnh Thừa Thiên Huế là hoạt động có ý nghĩa.
Nhằm chung tay chia sẻ những khó khăn, giúp đỡ cả về vật chất và tinh thần.
Để người nghèo có điều kiện đón Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 được vui tươi và đầm ấm.
Tại chương trình, ban tổ chức đã tặng 120 cặp bánh chưng và 120 suất quà đến tận tay các gia đình.
Có hoàn cảnh khó khăn với tổng trị giá gần 100 triệu đồng.
Những món quà tuy nhỏ nhưng có ý nghĩa rất lớn về tinh thần.
Nhằm động viên, giúp đỡ các gia đình đồng bào dân tộc thiểu số có hoàn cảnh khó khăn.
Đón một cái Tết sung túc và ấm áp hơn.
Qua đó góp phần cùng với cấp ủy Đảng, chính quyền địa phương.
Chung tay vì đồng bào nghèo, đồng bào dân tộc vùng sâu, vùng xa, biên giới, vui Tết đón xuân.